Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân Tp Hcm về kế hoạch tổ chức các hoạt động.
Và chăm lo cho người dân Tết Tân Sửu 2021 với tổng kinh phí được trích từ nguồn ngân sách dự kiến khoảng 813 tỷ đồng.
Tăng gần 9 tỷ đồng so với Tết năm 2019.
Sở Lao động Thương binh Xã hội tp Hcm đề xuất tặng quà Tết cho 525 cán bộ lão thành cách mạng.
Nhân sĩ trí thức, mẹ Việt Nam anh hùng còn sống, các đối tượng chính sách có công.
Các gia đình có con em đang làm nhiệm vụ tại quần đảo Trường Sa, nhà giàn DK1 trên thềm lục địa phía Nam của Tổ quốc.
Cán bộ, công chức, viên chức, các hộ nghèo, cận nghèo, những người thuộc diện bảo trợ xã hội.
Khuyết tật, người già trên 80 tuổi trở lên.
Trong dịp Tết Tân Sửu 2021, Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ tổ chức các cuộc họp mặt cán bộ lão thành cách mạng.
Mẹ Việt Nam anh hùng, nhân sĩ trí thức, thăm chúc Tết các đồng chí lão thành cách mạng.
Các gia đình có con em đang làm nhiệm vụ ngoài đảo xa, các gia đình thương binh liệt sĩ.